Thời gian qua, dư luận rất bức xúc trước tình trạng một số củ quả không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đặc biệt là sản phẩm khoai tây giả mạo thương hiệu khoai tây Đà Lạt rồi đưa đi tiêu thụ.
Để giúp người tiêu dùng nhận diện sản phẩm khoai tây Đà Lạt chính hiệu với các sản phẩm giả danh thương hiệu.
Tỉnh Lâm Đồng đã triển khai dán tem chống giả cho khoai tây Đà Lạt trước khi đưa sản phẩm ra thị trường.
Đề án thí điểm nhận diện khoai tây Đà Lạt được tỉnh Lâm Đồng giao cho Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh thực hiện năm 2018.
Thông qua đề án này nhằm phát triển thương hiệu Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Trong đó khoai tây Đà Lạt là sản phẩm có thương hiệu cần được phát triển và bảo vệ.
Bước đầu đã có 9 doanh nghiệp, hợp tác xã sản xuất, kinh doanh sản phẩm khoai tây Đà Lạt tham gia đề án.
Với sản lượng khoai tây đưa ra thị trường khoảng 9 tấn một năm.
Đây là một chương trình mà bà con nông dân ở xã Xuân Thọ là rất là quan tâm và hưởng ứng.
Là một cái vùng sản xuất khoai tây trọng điểm của thành phố Đà Lạt.
Chính vì vậy thì cái việc xây dựng thương hiệu này nó đem lại cái hiệu quả, cái lợi ích là lợi ích trước mắt cho người sản xuất.
Thông qua đó thì cái xây dựng được cái thương hiệu nhãn mác khoai tây Đà Lạt, cái tinh kỳ diệu từ đất lành.
Thông qua tem truy xuất nguồn gốc, rồi bao bì, vân vân.
Thì người tiêu dùng của các tỉnh khác.
Người ta nhận diện được đây là khoai tây Đà Lạt.
Đặc biệt là loại trừ cái việc mà khoai tây Trung Quốc mình nhập qua giả danh khoai tây Đà Lạt.
Hiện tổng diện tích canh tác khoai tây của tỉnh Lâm Đồng đạt khoảng 1.600 hectare, sản lượng trên 37.000 tấn.
Sản xuất được hai vụ đông xuân và hè thu trong năm, chủ yếu được trồng tập trung tại Đà Lạt và các vùng lân cận.
Có thể nói là việc mà thực hiện cái tem nhãn để nhận diện cái khoai tây Đà Lạt là một cái việc làm.
Rất có ý nghĩa giúp cho người nông dân nhận thức được cái việc bảo vệ cái sản phẩm của mình cũng như là các cái doanh nghiệp tổ chức cái việc sản xuất thu mua khoai tây của Đà Lạt để mà tiêu thụ.
Đặc biệt là người tiêu dùng tại các thành phố thì họ nhận diện được cái thương hiệu khoai tây và nó giúp cho nâng cao cái giá trị của khoai tây Đà Lạt.
Từ đó là chúng ta mới thúc đẩy được việc mở rộng cái diện tích khoai tây của Lâm Đồng.
Có thể nói việc gắn nhãn hiệu cho sản phẩm khoai tây Đà Lạt là một giải.
Pháp tích cực nhằm nâng cao uy tín, chất lượng khoai tây Đà Lạt.
Đồng thời ngăn chặn tình trạng mạo danh thương hiệu nông sản Đà Lạt rồi đưa ra thị trường tiêu thụ.